Quý vị thân mến, có lẽ là từ khi dịch Covid-19 bắt đầu xuất hiện.
Thì những chiếc khẩu trang vải cũng như là chiếc khẩu trang y tế như thế này.
Đã trở thành những đạo cụ quen thuộc đối với mỗi người chúng ta.
Và không chỉ để ngăn giọt bắn từ đường hô hấp.
Mà khẩu trang còn có tác dụng là ngăn bụi, gió.
Và với chị em phụ nữ như là chúng ta.
Thì còn có thể có thêm một chức năng nữa.
Chính là chống nắng, phải không chị Bích Liên?
Đúng là thưa quý vị khán giả, rất nhiều chiếc khẩu trang hiện nay.
Thì được các nhà sản xuất thêm vào cả chức năng là chống tia UV nữa.
Là những sản phẩm rất thích hợp trong những ngày nắng nóng như là hôm qua.
Nhưng mà tôi thì vẫn mong rằng là có một loại khẩu trang nào đó.
Mà nó có thể che phủ kín hết cả mặt để có thể không bị ánh nắng tác động vào.
Bởi vì khi mà chúng ta đeo khẩu trang nó chỉ chắn được một phần ở trước này.
Và hai bên này thôi, còn những cái phần như là trán hay là những hai bên này.
Thì nó vẫn hở ra và có thể là tác động ánh nắng vào những cái vùng như thế.
Và thưa quý vị, trong ngày hôm nay thì nắng nóng vẫn sẽ là.
Chủ đạo ở khu vực Bắc Bộ.
Trong đó đặc biệt là khu vực đồng bằng có thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ giao động từ khoảng 35 đến 37 độ C.
Vâng, và trái ngược với miền Bắc thì ở Tây Nguyên và Nam Bộ hôm nay có mưa nhiều.
Cảnh báo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông lốc, gió giật mạnh.
Giống như là trận mưa rông vào trưa chiều ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều người dân đã chia sẻ những video trên mạng về trận mưa rông này.
Và mô tả rằng nó giống như là một cơn bão vậy.
Đó là một số thông tin thời tiết nổi bật trong ngày hôm nay.
Mức nhiệt của các thành phố lớn trên cả nước sẽ có trong phần dự báo sau.